Sau 10 năm khởi công và xây dựng, vào sáng nay ngày 6 tháng 11, dự án đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông.
Chính thức được Bộ Giao thông Vận tải bàn giao cho thành phố Hà Nội đưa vào khai thác thương mại.
Ngay sau lễ bàn giao đúng 9 giờ sáng nay, đường sắt đô thị Cát Linh Hà Đông chính thức đón khách thương mại.
Trong 15 ngày đầu sẽ miễn phí toàn bộ cho khách đi tàu.
Thời gian tàu hoạt động phục vụ người dân như xe buýt từ 6 giờ cho đến 23 giờ.
Thời gian đầu 15 phút có một chuyến, nếu khách đi đông sẽ điều chỉnh 10 phút có một chuyến.
Ngày đầu tàu phục vụ miễn phí, sau đó sẽ thu tiền.
Sáu tháng tiếp theo sẽ vận hành từ 5 giờ 30 phút cho đến 23 giờ 30 phút.
Giá vé lượt từ trên 7 đồng đến 15 đồng tùy theo chặng sử dụng.
Giá vé ngày là 30.000 đồng một người một ngày, không giới hạn số lượt đi lại trên tuyến.
Giá vé tháng có các mức là 200.000 đồng một người một tháng cho hành khách phổ thông, 100.000.
một trăm linh đồng một người một tháng cho học sinh sinh viên người lao dịch